Tỉnh lộ 330 là tuyến giao thông huyết mạch kết nối trung tâm huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh với 5 xã vùng cao và tỉnh Bắc Giang.
Qua nhiều năm đi vào sử dụng, đến nay, nhiều đoạn trên tuyến đường này đã bị xuống cấp nghiêm trọng, gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Và thường xuyên bị ngập lụt vào mùa mưa, ảnh hưởng đến đời sống và sản xuất của người dân nơi đây.
Đây là những ổ gà trên đoạn đường Bồ Đề, cách trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Thanh Sơn, huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh khoảng 1 km.
Có thể thấy mặt đường lồi lõm, xấu xí, tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ tai nạn giao thông có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Để phát triển càng ngày càng tiến bộ hơn. Theo phản ánh của người dân nơi đây, khi thời tiết nắng thì đoạn đường này rất bụi, còn khi trời mưa thì trơn trượt.
Nguy hiểm hơn là đoạn đường này rất nhiều khúc cua tay áo, dốc gắt.
Khuất tầm nhìn, mặt đường lại bị xuống cấp nghiêm trọng, tạo ra những ổ voi, ổ gà gây khó khăn cho người dân và các phương tiện tham gia giao thông.
Đến mùa mưa ấy thì coi như ngập lụt những cái khe con, những cái cầu cống ngập hết thì thành ra tắc đường không đi lại được.
Thành ra bây giờ nếu mà mưa thì đâu thì biết ở đấy, lắm lúc đang đi làm mà xe cộ còn phải vất ở trên rừng.
Theo báo cáo từ công an huyện Ba Chẽ.
Chỉ trong 6 tháng đầu năm 2019, trên địa bàn huyện đã xảy ra hơn 50 vụ va chạm giao thông trên tuyến tỉnh lộ 330 này.
Nguyên nhân là do mặt đường hẹp, nhiều đoạn cua dốc, khuất tầm nhìn nên dễ xảy ra tai nạn.
Huyện Ba Chẽ có tỉnh lộ 30 là con đường huyết mạch của huyện, nối đi Bắc Giang với Lạng Sơn, có chiều dài hơn 50 km.
Và có 57 điểm ngập lụt, thường xuyên ngập lụt và sạt lở.
Và trong 500.
6 tháng năm 2019 đã xảy ra trên 50 vụ va chạm giao thông.
Nguyên nhân là do phương tiện chở lâm sản tham gia giao thông nhiều gây đến mất trật tự an toàn giao thông, ùn tắc.
Và đặc biệt nguyên nhân chính là do con đường xuống cấp nghiêm trọng, không được tu sửa.
Trước thực trạng trên, ngành chức năng tỉnh Quảng Ninh cần sớm có phương án cải tạo đầu tư, nâng cấp.
Vì tuyến đường không chỉ tạo điều kiện thuận lợi cho sự thông thương hàng hóa giữa thị trấn với các xã của huyện.
Mà còn mở ra cơ hội thuận lợi để người dân và các doanh nghiệp trao đổi hàng hóa giữa huyện Ba Chẽ với tỉnh Bắc Giang.